Nhằm tạo cơ chế thuận lợi cho những tiềm năng và thế mạnh của tỉnh Thanh Hóa, Bộ Chính trị đã ban hành nghị quyết số 58 về xây dựng và phát triển tỉnh Thanh Hóa đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Thanh Hóa sẽ trở thành một tỉnh tăng trưởng mới cùng với Hà Nội, Hải Phòng và Quảng Ninh, tạo nên tứ giác phát triển.
Tỉnh Thanh Hóa sẽ phát triển nhanh và bền vững với công nghiệp nặng.
Nông nghiệp quy mô lớn là nền tảng, các ngành công nghiệp năng lượng, công nghiệp chế biến chế tạo và dịch vụ logistics là đột phá.
Du lịch là ngành kinh tế mũi nhọn, bảo đảm phát triển hài hòa, cân đối giữa các vùng miền.
Nghị quyết 58 của Bộ Chính trị đặt ra nhiều mục tiêu cho Thanh Hóa như đến năm 2025, GRDP bình quân đầu người đạt 5.200 đô la Mỹ trở lên.
Kim ngạch xuất khẩu đạt 8 tỷ đô la Mỹ, tầm nhìn đến năm 2045, Thanh Hóa sẽ trở thành tỉnh phát triển toàn diện và kiểu mẫu của cả nước.